Tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Việt Đức, Tết đang rộn ràng ở ngoài kia, trong khi đó ngay trong căn phòng này, các bác sĩ vẫn đang giành giật sự sống cho các bệnh nhân, từ những bệnh nhân có vài tháng tuổi cho đến những bệnh nhân đã trưởng thành. Tết dường như dừng lại trước cánh cổng của bệnh viện.
Cháu bé này vừa được chuyển từ Bệnh viện Phụ sản Trung ương sang đây để phẫu thuật do mới sinh ra đã bị thoát vị cơ hoành. Và bé đã đón cái Tết đầu tiên của mình trong vòng tay của các bác sĩ khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Việt Đức.

Tai nạn giao thông, tai nạn do sinh hoạt càng nhiều, cộng với việc các bệnh viện tuyến dưới lo ngại bệnh nhân nặng ở lại trong dịp Tết không yên tâm nên đã chuyển lên tuyến trên để đảm bảo sức khỏe cho người bệnh.
Và năm nào cũng vậy, từ chiều ngày 30 cho đến hết đợt nghỉ Tết, bệnh nhân sẽ được liên tục chuyển đến và các bác sĩ thì gần như không thể ngơi tay trong suốt ca trực của mình.
Cái ngày lễ Tết nào bệnh viện cũng rất là đông bệnh nhân.
Nhiều là thường vào các cái dịp bắt đầu từ mùng 3.
Có khi còn đông bệnh nhân hơn những ngày thường rất là nhiều, bởi vì là liên quan đến nhiều cái tai nạn giao thông, rồi những cái tai nạn sinh hoạt nó diễn ra nhiều hơn so với các ngày thường.
Nên số lượng bệnh nhân sẽ tăng rất cao trong những ngày đấy.
Bệnh nhân người dân tộc này bị mắc chứng bệnh tan máu bẩm sinh rất nguy kịch.
Gia đình xin đưa về trước khi bệnh nhân qua đời, nhưng ngay cả chi phí đi lại họ cũng không thể lo nổi.
Và các bác sĩ lại một lần nữa lo gánh vác để hoàn thành tâm nguyện cuối cùng này cho người bệnh.
Hôm nay thì chúng tôi cũng gặp một trường hợp rất là đặc biệt.
Đây là một bệnh nhân người dân tộc có hoàn cảnh rất là khó khăn, bệnh tình thì rất là nặng.
Chúng tôi đã cố gắng hết sức về mặt chuyên môn để cố gắng chữa trị cho người bệnh.
Nhưng mà ngoài cái việc về mặt chuyên môn nữa thì làm sao để có được cái cơ hội tốt nhất cho người bệnh.
Không chỉ phụ thuộc vào bác sĩ mà rất cần những sự giúp đỡ khác của cả xã hội.
Một mùa.
Xuân nữa đã lại về, khi những cánh đào, cánh mai đua nhau khoe sắc thì cũng là lúc công việc của các bác sĩ lại thêm phần bận rộn.
Sự hy sinh thầm lặng của các chiến sĩ áo trắng đã làm vơi đi những nỗi đau của các bệnh nhân, đem đến cuộc sống an lành cho mọi gia đình.
Và chúng tôi cũng biết rằng ở đâu có tình người thì ở đó sẽ có mùa xuân.